Kính chào quý vị khán giả.
Chúng ta đã trải qua 3 ngày đầu năm mới với thời tiết trên khu vực Bắc Bộ tương đối thuận lợi.
Dự báo từ ngày mai, ngày mùng 4 Tết, đới gió đông nam ở rìa khối không khí lạnh suy yếu.
Đưa ẩm từ biển thổi vào sẽ tác động đến các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Gây ra tình trạng sương mù và mưa nhỏ về đêm và sáng.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng tăng lên.
Giao động ở trong ngưỡng là từ 16 đến 27 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của gió Đông Nam.
Nên phổ biến là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng cùng với nhiệt độ cao nhất.
Giao động từ 24 đến 27 độ, có nơi vượt ngưỡng 27 độ.
Đối với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cũng chung hình thế thời tiết như Bắc Bộ.
Nên phổ biến là có mưa vài nơi, đêm và sáng có sương mù.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết chủ đạo là tạnh ráo, ít mưa.
Nên nhiệt độ trên khu vực tăng dần, trưa chiều đạt ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Ở phía nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều ở trong khoảng là 25 đến 28 độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn là nơi phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Về đêm và sáng tại đây vẫn se lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất giao động từ 19 đến 22 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây vẫn là nơi có nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Có nơi ở miền Đông vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Do ít mưa và ngày khô nóng nên người dân nơi đây.
Cần thận trọng và đề phòng với nguy cơ cháy nổ tương đối cao.